Dự án Metro số 2 tuyến Bến Thành Tham Lương đang trong giai đoạn gấp rút giải phóng mặt bằng.
Để có thể triển khai vào năm hai nghìn hai mươi.
Những ngày qua, các hộ dân sinh sống ở mặt tiền các tuyến đường có metro số 2 đi qua.
Đang tích cực tháo rỡ nhà công trình phụ để bàn giao mặt bằng.
Đây là những tín hiệu tích cực tạo tiền đề quan trọng để dự án Metro số 2.
Có thể đi vào hoạt động đúng tiến độ vào năm hai nghìn hai mươi.
Đây là hình ảnh được chúng tôi ghi nhận dọc tuyến đường Cách mạng tháng 8.
Và đường Trường Trinh thuộc địa bàn quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều gia đình đang tự thuê máy móc, nhân công về để tháo dỡ nhà.
Để bàn giao mặt bằng cho dự án tuyến metro số 2 Bến Thành Tham Lương.
Nhiều căn nhà phải xây lùi vào gần 10 mét so với lộ giới hiện hữu.
Với cái chủ trương của nhà nước thì mở đường thì vì lợi ích chung.
Cho nên là đây là dân chúng ta chấp hành tốt là đã hoàn thành.
Nếu mà tiến hành sớm, người dân chúng ta mà đồng nhất.
Thì cái công trình nó sẽ.
Hoàn thành sớm thì lợi ích công cộng nó sẽ nâng lên và nhanh chóng.
Phường 4 quận Tân Bình là địa bàn có nhà ga S7 đi qua.
Theo đó có hơn 70 hộ dân và tổ chức nằm trong diện giải tỏa.
Cho đến nay, hầu hết người dân đều đồng thuận với chủ trương.
Sẵn sàng bàn giao mặt bằng và mong muốn sớm thấy hình hài.
Của tuyến metro số 2 trong tương lai.
Chúng tôi phải kiên nhẫn và có những giải thích.
Đồng thời có những phương án bồi thường, hỗ trợ.
Cư thích hợp đối với từng căn cụ thể.
Như vậy thì người dân sớm đồng thuận và bàn giao cho chính quyền.
Với diện tích thu hồi mặt bằng gần 252.000 m hai.
603 trường hợp bị ảnh hưởng.
Đến nay, các quận đã cơ bản hoàn tất thủ tục ban hành quyết định bồi thường.
Tỷ lệ bàn giao mặt bằng đạt gần 44.
Với tiến độ này, theo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị.
Đến cuối năm nay, đơn vị sẽ nhận toàn bộ mặt bằng.
Ngoài cái công tác di dời cái hạ tầng đường bộ thì sẽ phải tiếp tục có cái công tác chuẩn bị.
Để điều phối tổ chức giao thông trong quá trình mà nhà thầu triển khai thi công.
Vì nó sẽ có những cái ảnh hưởng đến cái tổ chức giao thông hiện hữu.
Trên các tuyến đường mà dự án đi qua.
Bao gồm 9 km ngầm và 2 km trên cao với 10 nhà ga.
Tổng kinh phí đầu tư toàn dự án gần 48.
Tỷ đồng, dự kiến sẽ đi vào hoạt động vào năm hai nghìn.